Từ đầu tháng 6 tới nay, phía Trung Quốc tổ chức kiểm tra trọng tải phương tiện và thực hiện truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Đã gây ra tình trạng un tắc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để giải quyết tình trạng ùn tắc.
Và bảo đảm hàng hóa được lưu thông bình thường.
Từ đầu tháng 4 năm 2018 đến nay, lượng xe chở hàng hóa xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn gia tăng đột biến.
Trung bình có 250 phương tiện mỗi ngày, cao điểm có 270 phương tiện một ngày.
Các lực lượng chức năng đã phải tăng cường lực lượng, tăng ca làm việc để luôn bảo đảm lưu thông hàng hóa.
An ninh trật tự, an toàn giao thông, cũng như chủ động nắm tình hình, chủ động trao đổi, hội đàm.
Với các cơ quan chức năng phía Trung Quốc để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Nhờ có sự chỉ đạo quyết liệt và thực hiện các phương án hợp lý.
Nên đến nay, trung bình mỗi ngày đã có khoảng 240 xe xuất khẩu trong ngày.
Hàng hóa xuất qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đã lưu thông bình thường trở lại.
Không còn xảy ra tình trạng ùn tắc, dồn nứ phương tiện vận chuyển.